Do nhu cầu đi lại của người dân tăng cao trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Chính vì thế, giá thuê xe tự lái cũng tăng cao đột biến.
Đến thời điểm này, mặc dù giá cho thuê xe cao hơn gấp vài lần giá bình thường.
Nhưng cũng không có xe tự lái để thuê.
Trước ngày nghỉ lễ, hầu hết các cửa hàng cho thuê xe tự lái đã được khách đặt từ trước đó nhiều tuần.
Kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài tới 3 ngày, do vậy nhu cầu thuê xe tự lái để về quê hay đi du lịch tăng mạnh.
Cầu tăng cao nhưng nguồn cung có hạn dẫn đến tình trạng khan hiếm. Tôi thì hàng năm thì tôi vẫn thuê xe để đưa gia đình về quê nội thăm ông bà và họ hàng. Nhưng năm nay thì tôi có tìm hiểu cái thị trường thuê xe năm nay thì giá cả rất là đắt, mà tôi hỏi rất nhiều nơi còn cháy cả xe, không có xe để thuê.
Những ngày lễ lớn như mùng 2 tháng 9 là dịp lý tưởng để các gia đình lên kế hoạch đi chơi.
Nhưng để chọn những địa điểm cho thuê xe tự lái uy tín là điều khó khăn.
Không ít khách hàng khi thuê xe tự lái không làm hợp đồng hoặc không chụp lại những hư hỏng của xe.
Nên khi trả xe đã bị bên cho thuê đẩy mức phí lên cao.
Thì cũng nên cũng tư vấn cho mọi người rằng là cũng nên trước khi thuê mình cũng nên làm hợp đồng rõ ràng.
Và chụp hình lại những cái vết xước hai thành xe và cản trước cản sau.
Nhiều khi nó là vết xước cũ, rồi là nhiều khi chủ xe bên cho thuê người ta cũng không kiểm tra hết.
Nhiều khi cũng không phải do lỗi mình mà do vết xước cũ mà người ta cũng trừ tiền.
Mà trừ là trừ rất nhiều chứ không phải cái trừ theo cái góc độ là mình sơn xong.
Vì nếu mà có vết sơn đấy, cả một cái cản thì cũng chỉ có 500 nghìn thôi.
Nhưng mà người ta sẵn sàng vết xước rất nhỏ người ta trừ hẳn 500.000 luôn hay 1 triệu luôn.
Mà những cái đền bù đấy là không được thỏa thuận trước.
Toàn bộ là do bên cho thuê áp đặt hết.
Nếu như vào ngày bình thường, giá xe tự lái chỉ vào khoảng 500 tới 800 ngàn đồng.
Thì vào các dịp lễ như thế này, giá có thể lên đến 2 triệu đồng.
Tức là tăng khoảng gấp đôi, gấp ba lần so với ngày thường, chưa kể chi phí xăng xe đi lại.
Bên cạnh đó, thường những người thuê xe là mới lái hoặc ít lái nên khó tránh va chạm trong dịp lễ do mật độ giao thông cao.
Để tránh những thiệt hại không đáng có.
Người thuê xe cần cẩn trọng khi tham gia giao thông.
Nhất là những nơi có địa hình phức tạp và những nơi có mật độ dân cư đông.